Thưa quý vị, 10 năm tù, hôm nay, ngày 5 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mở phiên tòa phúc thẩm xét xử theo kháng cáo của bị cáo bị hại trong vụ công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC, Công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Bán rẻ 9 triệu cổ phiếu cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim.
Phiên tòa được mở do có đơn kháng cáo của 10 trong số 20 bị cáo trong vụ án.
Trong đó bị cáo Tất Thành Cang kháng cáo cho rằng bản thân không phạm tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí khi chấp thuận cho Sadeco bán rẻ 9 triệu cổ phần như tòa sơ thẩm đã tuyên.
Trước đó, vào tháng 1 năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang 10 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Tề Trí Dũng bị tuyên phạt 20 năm tù về hai tội tham ô tài sản.
Vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại trong vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt từ 3 năm 6 tháng tù đến 16 tháng tù.
Về một trong các tội hoặc cả hai tội danh trên.